các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tử vong vì bệnh viêm gan bí ẩn. Trong khi đó, một trường hợp là em bé 2 tháng tuổi tại Solok, Tây Sumatra.
Ca còn lại là trẻ 2 tuổi, cư trú ở Bắc Sumatra qua đời trong bệnh viện.
Em 2 tuổi có triệu chứng buồn nôn, sốt, vàng da và mất ý thức trước khi qua đời.
Các chuyên gia y tế đã đưa mẫu bệnh phẩm của hai nạn nhân đến Đại học Indonesia để làm các xét nghiệm tiếp theo.
Tổng cục trưởng Tổng cục Y tế thuộc Bộ Y tế, ông Siti Nadia Tarmizi cho biết.
Vẫn chưa xác định được nguyên nhân của bệnh viêm gan bí ẩn xuất hiện từ ngày 15 tháng 4 tại Indonesia.
Trước đó, quốc gia này đã ghi nhận 4 trẻ tử vong với cùng tình trạng.
Theo ông Siti Nadia Tarmizi, ca tử vong gần nhất là một em bé 7 tuổi có triệu chứng vàng da.
Sốt, tiêu chảy, nước tiểu sẫm màu và phân màu nhạt.
Ba ca tử vong trước đó nằm ở Jakarta, nhập viện trong tình trạng nguy kịch.
Tổng số ca tử vong vì viêm gan bí ẩn của nước này đã lên tới 6 ca.
Độ tuổi từ 1 đến 17. Từ ngày 27 tháng 4 đến nay, cơ quan y tế Indonesia đã phát hiện tổng cộng 15 ca bệnh.
Ở năm tỉnh là Jakarta 11, Tây Java 11, Đông Java 1, Tây Sumatra 1 và Bangka Belitung 1.
Bộ Y tế Indonesia khuyến cáo cha mẹ nên cho trẻ rửa tay thường xuyên để ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm virus.
Bởi nghi phạm hàng đầu gây viêm gan bí ẩn là Adeno 41F, có thể lây truyền qua đường hô hấp.
Tiếp xúc gần, thực phẩm nhiễm khuẩn.
Phụ huynh cũng cần đặc biệt cảnh giác với các triệu chứng liên quan bệnh như tiêu chảy, sốt, buồn nôn.
Theo báo cáo mới nhất của WHO, số ca mắc viêm gan bí ẩn đã tăng lên gần 350 ca tại 20 quốc gia.
Và 70 ca nghi ngờ ở 13 nước, 12 bệnh nhi đã tử vong, chủ yếu ở Mỹ 5 ca, Indonesia 6 và một ca không rõ quốc gia.
Ngày 5 tháng 4, Tổ chức Y tế Thế giới WHO đưa ra cảnh báo về bệnh viêm gan bí ẩn.
Sau khi nó được phát hiện ở Vương quốc Anh với hàng.
Trẻ dưới 10 tuổi phải nhập viện.
Tất cả bệnh nhi đều trong khoảng 1 tháng tuổi đến 16 tuổi.
Hầu hết trẻ mắc bệnh đều không liên quan đến virus viêm gan được biết đến trước đó.
Khoảng 10% trẻ bị viêm gan bí ẩn phải ghép gan.
Triệu chứng của những bệnh thường là đau bụng, tiêu chảy hoặc nôn, vàng da, vàng mắt.
WHO đưa ra giả thuyết rằng căn bệnh này có thể do virus adeno loại 41F.
Đây là virus liên quan chứng cảm lạnh thông thường và bệnh viêm dạ dày ở trẻ.
Nó đã được phát hiện trong hàng chục ca mắc viêm.
Gan bí ẩn. WHO cũng khuyến nghị các quốc gia trên thế giới theo dõi bất kỳ ca tiềm ẩn nào.
Và báo cáo ngay về những trường hợp nghi mắc, tích cực điều tra nguồn gốc của bệnh.